Và với sự chỉ đạo của đồng chí Bí thư thì các phong trào đoàn tại địa phương luôn phát triển.
Đồng chí Trần Quốc Nhật là có mô hình chăn nuôi lớn và mô hình của đồng chí Nhật là mô hình tiêu biểu của anh em đoàn của thị trấn Cẩm Xuyên.
Chúng tôi học hỏi thêm được nhiều kinh nghiệm từ cái quá trình làm việc của đồng chí Nhật và sau đó là anh em sẽ phát triển cái mô hình đó và mở rộng mô hình.
Qua quá trình làm việc và tiếp xúc với anh Nhật ấy, thì tôi thấy anh Nhật là một cán bộ đoàn thanh niên là năng nổ.
Về công tác đoàn ấy, thì anh là một người rất là nhiệt tình, là luôn là đi đầu phát động và rất là quan tâm đến tất cả các chi đoàn ở dưới tổ dân phố.
Còn về hoạt động như kiểu là thiện nguyện xã hội ấy, thì anh cũng là rất là nhiệt tình, quan tâm đến bà con nghèo, thì qua đó thì tôi học tập rất là được rất là nhiều. Là một thủ lĩnh đoàn năng nổ, tích cực, một ông chủ trẻ quyết đoán, dù trên cương vị nào thì Trần Quốc Nhật luôn làm tốt vai trò của mình. Năm 2015, anh vinh dự được nhận danh hiệu Tài năng trẻ Việt Nam.

Được cho những nỗ lực cống hiến của mình trong rất nhiều bằng khen.
Thời gian dành cho công việc gần như đã lấy hết thời gian của anh.
Bởi thế những giây phút hiếm hoi được trở về nhà, bế cô con gái thứ hai vừa mới sinh hay dạy con học chữ đối với anh rất quý giá.
Chia sẻ với chúng tôi, anh có nói rằng gia đình luôn là động lực giúp anh vượt qua mọi vất vả của công việc.
Là nơi anh tìm về nghỉ ngơi sau những ngày bận rộn với ước mơ hoài bão của mình.
Chiều tắt nắng.
Chia tay Trần Quốc Nhật, chúng tôi cứ ấn tượng mãi về chàng trai nhiều hoài bão, quyết tâm và khát vọng tuổi trẻ trong thời đại mới.
Trên miền quê nghèo đầy nắng và gió như Hà Tĩnh, những gương sáng tiêu biểu như Trần Quốc Nhật sẽ là những viên gạch hồng chung tay góp sức làm khởi sắc diện mạo quê hương.